Ngày 28 tháng 9, tại quân cảng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3, tàu Cảnh sát biển 8001 đã chính thức rời bến lên đường thăm giao lưu với lực lượng bảo vệ bờ biển Ấn Độ.
Đây là chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng nhằm tăng cường mối quan hệ hợp tác hữu nghị, sự hiểu biết và tin cậy lẫn nhau giữa lực lượng cảnh sát biển Việt Nam và lực lượng bảo vệ bờ biển Ấn Độ.
Nâng cao khả năng đối ngoại quốc phòng, thúc đẩy giao lưu giữa lực lượng cảnh sát biển Việt Nam và lực lượng bảo vệ bờ biển Ấn Độ ngày càng phát triển, góp phần nâng cao trình độ, năng lực của đội ngũ cán bộ, chiến sĩ cảnh sát biển trong triển khai và tổ chức các nhiệm vụ đối ngoại và giao lưu quốc tế.
Dự kiến trong khuôn khổ chuyến thăm lần này, đoàn công tác Cảnh sát biển Việt Nam sẽ tổ chức một số hoạt động chính như chào xã giao tư lệnh vùng phía đông lực lượng Cảnh sát biển Ấn Độ, hội đàm giữa lực lượng Cảnh sát biển Việt Nam, lực lượng bảo vệ bờ biển Ấn Độ, luyện tập trung tìm kiếm cứu nạn và các hoạt động giao lưu văn hóa thể thao với lực lượng bảo vệ bờ biển Ấn Độ.